Ngày 6 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 13 đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền diễn ra tại khu du lịch sinh thái Thuận Thảo, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên với sự tham gia của 125 đối tượng.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã tạm giữ 3 xe ô tô, 123 xe mô tô cùng hơn 680 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định tạm giữ hình sự 13 đối tượng để điều tra theo quy định của pháp luật.
Đây là trường gà có quy mô lớn nhất từ trước tới nay tại tỉnh Phú Yên bị triệt xóa.